Ngày 22 tháng 8, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hòa Bình đã tổ chức hội nghị quán triệt chỉ thị 35 của Bộ Chính trị.
Về chuẩn bị và tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Hội nghị đề cao vai trò của tập thể cấp ủy, đi đôi với tăng cường trách nhiệm cá nhân người đứng đầu cấp ủy.
Tổ chức đảng trong việc giải quyết những vấn đề mà cán bộ, đảng viên và nhân dân quan tâm.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận, thống nhất về công tác chuẩn bị cho Đại hội Đảng các cấp.
Đặc biệt chú trọng đến công tác chuẩn bị nhân sự.
Kết luận tại hội nghị, Bí thư Tỉnh ủy Hòa Bình nhấn mạnh, các cấp ủy, tổ chức Đảng thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Chuẩn bị tốt tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2020.
Mỗi cấp ủy, tổ chức đảng và đảng viên phải xác định đây là dịp để chỉnh đốn đội ngũ, siết chặt kỷ luật, kỷ cương.
Nâng cao bản lĩnh, trí tuệ, tinh thần dân chủ, sáng tạo và trách nhiệm để tham gia có hiệu quả nhất vào các quyết định của đại hội.
Phấn đấu hoàn thành thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16 và Đại hội lần thứ 12 của Đảng.